Trần Lan Hương sinh năm 2001, trú tại bản Pú Nhu Háng Sung ở xã La Bán Tẩn, huyện Mù Cang Chải.
Vì hành vi đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội Facebook.
Trước đó vào lúc 9 h 36 phút ngày 9 tháng 3 năm 2020, trên mạng xã hội Facebook, tài khoản có tên là Trần Lan Hương.
Có đăng tải nội dung sai sự thật có liên quan tới dịch bệnh COVID-19 gây hoang mang cho nhân dân trên địa bàn.
Qua công tác xác minh, công an huyện Mù Cang Chải đã tiến hành triệu tập Trần Lan Hương.
Để làm rõ sự việc. Tại cơ quan điều tra, Hưng thừa nhận mình là chủ tài khoản nói trên.
Và đăng tải nội dung trên Facebook với mục đích tăng lượng tương tác trên trang cá nhân.
Vâng, bên cạnh hành vi đáng lên án đó là tung tin giả, không ít đối tượng đã lợi dụng dịch bệnh để trục lợi.
Mới đây, Công an thành phố Thanh Hóa vừa bắt giữ một đối tượng thu gom khẩu trang do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng tử rồi trào bán với giá cao.
Trong khi đó, khoảng 25.000 khẩu trang y tế không có hóa đơn chứng từ.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ cũng đã bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Khánh Hòa phát hiện và thu giữ.
Qua công tác xác minh, nắm tình hình, công an thành phố Thanh Hóa đã phát hiện một đối tượng.
Có biểu hiện nghi vấn đang chào bán khẩu trang tại khu vực đường Nguyễn Trãi, phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa.
Tiến hành kiểm tra tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ 1.750 chiếc khẩu trang do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ, không có kiểm định chất lượng, trị giá gần 15 triệu đồng.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ chủ lô hàng trên là của Nguyễn Thị Phương.
Sinh năm 1992, ở phường Tân Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Toàn bộ số khẩu trang là do Phương thu gom, mua qua mạng xã hội, sau đó bán lại với giá cao.
Tại tỉnh Khánh Hòa, trưa ngày 12 tháng 3, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Khánh Hòa.
bất ngờ kiểm tra
Kiểm tra khu vực sân vườn một ngôi nhà ở xã Vĩnh Hiệp, thành phố Nha Trang.
Phát hiện 9 thùng giấy các tông bên trong chứa khoảng 25.000 khẩu trang y tế.
Cùng một số hộp giấy, tem dán khẩu trang nên đã tiến hành tạm giữ.
Quá trình xác minh, số thùng các tông trên là của Nguyễn Viết Bình.
Trú tại xã Vĩnh Hiệp, thành phố Nha Trang.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Viết Bình thừa nhận toàn bộ số khẩu trang trên.
Được đặt mua qua mạng, sau đó bán lại kiếm lời với giá khoảng 200.000 đồng đến 300.000 đồng một hộp.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Nam đã thực hiện nghiêm chỉ đạo của Bộ Công an tỉnh Quảng Nam.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Đồng thời triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt là trong lực lượng cán bộ chiến sĩ công an.
để triển khai công tác phòng chống dịch covid mười chín
Bệnh đạt hiệu quả, Công an tỉnh Quảng Nam đã thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Công an tỉnh, phân công trách nhiệm cho từng thành viên triển khai các biện pháp.
Công tác phòng chống dịch bệnh không chỉ trong lực lượng công an.
Mà còn phối hợp với các cấp, các ngành phục vụ yêu cầu phòng chống dịch trên địa bàn toàn tỉnh.
Riêng đối với lực lượng công an, công tác phòng chống dịch được triển khai song song với công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Quản lý nhà nước về an ninh trật tự theo chức năng nhiệm vụ của lực lượng. Tất cả các biện pháp công tác của lực lượng công an cũng đã thể hiện tinh thần hết sức quyết liệt và thực hiện nghiêm túc quan điểm, phương châm chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia.
Đối với những đơn vị thường xuyên tiếp xúc với nhân dân như bộ phận quản lý hành chính.
Cảnh sát giao thông, quản lý xuất nhập cảnh.
Mỗi cán bộ chiến sĩ còn lồng ghép tuyên truyền, hướng dẫn cho người dân cách phòng chống dịch bệnh nơi đông người.
Đặc biệt, bên cạnh việc chuẩn bị các trang thiết bị, vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại trụ sở làm việc, cơ sở giam giữ, Công an tỉnh Quảng Nam đã chuẩn bị các điều kiện sẵn sàng.
Với 3 cơ sở cách ly tập trung khi có yêu cầu.
Với chức năng nhiệm vụ của lực lượng công an, đặc biệt là những lực lượng thường xuyên tiếp xúc với quần chúng nhân dân.
Với du khách nước ngoài như quản lý hành chính, quản lý giao thông, quản lý xuất nhập cảnh.
Và với cái chức năng nhiệm vụ như vậy thì nguy cơ lây nhiễm là hiện hữu.
Cũng đã bố trí một cơ sở để cán bộ chiến sĩ tiếp xúc hoặc làm việc với những người nghi nhiễm hoặc là đã nhiễm bệnh.
Thì không được về cơ quan, đơn vị, không về gia đình và cách ly ở một khu tập trung để phòng chống dịch bệnh.
Không để cái việc lây lan dịch bệnh ở cơ quan, ở gia đình và cũng không thể không để mình là sẽ là người lây nhiễm đối với các trường hợp khác.
Với sự chuẩn bị khẩn trương, chú đáo và đúng theo quy định của y tế.
Công an Quảng Nam đã và đang góp phần tích cực cho công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Của truyền hình Công an Nhân dân và tiếp theo sẽ là mục điểm báo với sự đồng hành của biên tập viên Thu Hương.
Xin mời chị Thu Hương.
Vâng, xin được cảm ơn chị Phương Thảo.
Thưa quý vị, Báo Công an Nhân dân trong mục phòng chống diễn biến hòa bình có bài viết.
Cảnh giác thứ virus nguy hại, núp bóng dịch bệnh.
Theo bài viết, thì virus COVID-19 gây hại đến tính mạng và sức khỏe của con người.
Thế nhưng hành vi lợi dụng dịch bệnh để chống phá đất nước, chống phá nhân dân thì còn nguy hiểm hơn.
Theo bài viết, trong khi cả nước đang bằng mọi biện pháp nỗ lực ngăn ngừa chống dịch bệnh COVID-19.
Thì ở phía ngược lại, các thế lực xấu tận dụng vấn đề này để tung tin thất thiệt, bôi nhọ.
Miệt thị từ cá nhân cho đến tổ chức đảng, chính quyền.
Nhiều đối tượng đã liên tục phát tán những thông tin xấu độc với mục đích gây hoang mang dư luận.
Phá hoại nền sản xuất và công cuộc chống dịch của Việt Nam.
Theo Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Chỉ trong vòng 2 ngày cuối tuần sau khi công bố ca bệnh số 17.
Trên không gian mạng đã xuất hiện 80.000 tin liên quan đến COVID-19 và bệnh nhân này.
Trong số đó có nhiều thông tin khiến người dân rất khó phân biệt thật giả.
Để có thể chủ động trong việc phòng chống dịch bệnh.
Việc thông tin sai lệch cũng ảnh hưởng không nhỏ đến công tác chỉ đạo điều hành của chính phủ.
Bộ Y tế và các bộ ban ngành địa phương trong thời gian qua nhằm kiểm soát dịch bệnh.
Nắm bắt tình hình thông tin trên mạng diễn biến phức tạp.
Lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an các đơn vị địa phương phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng điều tra xác minh.
Làm rõ các trường hợp đăng tải thông tin sai lệch trên mạng, đấu tranh xử lý theo quy định của pháp luật.
Đến nay, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã phối hợp với công an các địa phương tổ chức đấu tranh xác minh.
Với hơn 600 trường hợp thông tin sai sự thật trên không gian mạng.
Và xử phạt hành chính trên 130 đối tượng, trong đó có một số đối tượng có ảnh hưởng đối với xã hội.
Điều 8 Luật An ninh mạng quy định các hành vi bị nghiêm cấm.
Trong đó nghiêm cấm thông tin sai sự thật gây hoang mang trong nhân dân.
Thực tiễn vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Nhất là lợi dụng dịch bệnh COVID-19 để chống phá đất nước, chế độ và nhân dân.
Đòi hỏi mỗi người dân cần phải nâng cao cảnh giác, không tin, không cổ suý.
Lan truyền các thông tin thất thiệt, tẩy chay các thông tin xấu độc.
Báo Lao động đề cập đến vấn đề đã có rất nhiều trường hợp bị nộp phạt.
Với mức lên đến hàng chục triệu đồng. Thế nhưng tin giả, tin gây hoang mang trên mạng xã hội.
Thì vẫn chưa giảm, thậm chí là còn có chiều hướng gia tăng.
Người tham gia mạng xã hội, người tiếp cận thông tin và cả cơ quan chức năng.
Cần phải làm gì để ngăn chặn vấn đề này?
Bài viết dẫn chứng câu chuyện viết 9 chữ nói đùa bị phạt 10 triệu đồng.
Đó là anh Hát tới nhà anh Tê chơi, thấy anh Tê đi vệ sinh nhưng để quên điện thoại trên bàn.
Anh Hát đã lấy điện thoại này đăng một dòng trạng thái chỉ có 9 chữ.
Corona đã có mặt ở Lộc Yên.
Chỉ sau ít phút, anh Tê cầm điện thoại và phát hiện ra chuyện này, bèn nhanh chóng xóa đi.
Ngày hôm sau, công an huyện Hương Khê triệu tập anh Tê.
Tại đây, anh Tê khai ra hát.
Tại cơ quan công an, Hát thừa nhận là chỉ trêu anh Tê cho vui.
Và nghĩ rằng chỉ vài phút rồi xóa thì cũng không ảnh hưởng gì.
Kết quả là Hát trú tại xã Lộc Yên đã bị phạt 10 triệu đồng.
Và dù vô tình hay là cố ý thì thống kê thời gian qua cho thấy là đã có hàng trăm trường hợp bị xử lý.
Cũng theo báo Lao động trích dẫn, thì Nghị định số 174/2013 NDCP của Chính phủ.
Quy định mức phạt đối với hành vi vi phạm như cung cấp nội dung thông tin sai sự thật.
Vu khống, xuyên tạc, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức và danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Cung cấp nội dung thông tin không phù hợp với lợi ích của đất nước.
Với mức phạt là từ 10 đến 20 triệu đồng.
Cũng liên quan đến vấn đề trên, báo Kinh tế và Đô thị có bài viết cho biết là.
Cùng với những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Thời gian qua, các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố Hà Nội đã nhanh chóng nắm tình hình trên không gian mạng.
Lên danh sách các trường hợp đưa thông tin sai sự thật về dịch bệnh covid mười chín.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Theo đó, tính từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 14 tháng 2.
Công an các đơn vị thuộc Công an tp Hà Nội đã lập hồ sơ xử lý 11 cá nhân.
Đăng tin sai sự thật về dịch bệnh lên trang Facebook cá nhân và YouTube. Ngoài việc nghiên.
Ngoài việc yêu cầu các cá nhân gỡ các bài viết sai sự thật, viết cam kết không tái phạm.
Thì một số trường hợp đã bị xử phạt hành chính theo quy định từ 10 đến 15 triệu đồng đối với cá nhân vi phạm.
Tại phiên họp Ban chỉ đạo chống dịch COVID-19 của Hà Nội vào chiều ngày 11 tháng 3.
Lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội cho biết là các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố.
Tiếp tục nắm tình hình trên không gian mạng.
Lên danh sách các trường hợp đưa thông tin sai sự thật về dịch bệnh COVID-19.
Để xử lý nghiêm theo quy định.
Đồng thời khuyên cáo người dân không chia sẻ những thông tin chưa được kiểm chứng.
Chưa được xác thực, tránh gây hoang mang dư luận và ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch bệnh.

Trường quay phía Nam ạ. Xin được cảm ơn biên tập viên Thu.
chưa được xác thực tránh gây hoang mang dư luận và ảnh hưởng đến công tác phỏng chống dịch bệnh

chưa được xác thực tránh gây hoang mang dư luận và ảnh hưởng đến công tác phỏng chống dịch bệnh
tại phiên họp ban chỉ đạo chống dịch covid mười chín của hà nội chưa được kiểm chứng
chưa được xác thực tránh gây hoang mang dư luận và ảnh hưởng đến công tác phỏng chống dịch bệnh

Dinh Thượng Thơ tọa lạc tại số 59 Lý Tự Trọng, phường Bến Nghé, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Là tòa nhà cổ thuộc diện bảo tồn và hiện đã có nhiều hạng mục xuống cấp trầm trọng.
Một số hạng mục về trần bên trong và hệ thống điện nước đã được sửa sang sơ bộ vào năm 2000.
Tuy nhiên đến nay vẫn còn nhiều phần mái nhà, trần nhà, cửa sổ cửa ra vào còn hư hỏng nặng.
Cần có kinh phí để tiếp tục sửa chữa.
Do vậy, thành phố đã quyết định thuê tư vấn nước ngoài để bảo tồn kiến trúc xưa.
Nhưng vẫn đảm bảo cho hiệu quả hoạt động của cơ quan hành chính nhà nước.
Đồng thời thành phố giao sở tài chính trước mắt xem xét bố trí kinh phí chi thường xuyên.
Để đảm bảo nơi làm việc cho Sở Thông tin Truyền thông trước khi qua địa điểm mới.
Vào cuối năm 2019, Ủy ban nhân dân thành phố đã quyết định bảo tồn công trình này thành nhà truyền thống.
Đây là một tin vui cho người dân thành phố cũng như giới kiến trúc sư.
Bởi thành phố đã lắng nghe ý kiến giữ lại một công trình có giá trị văn hóa lịch sử.
Thay vì đập đi xây mới như một số đề xuất khác trước đó.
Đã đến thời lượng của vấn đề giao thông.
Câu chuyện mà chúng tôi muốn đề cập vào sáng ngày hôm nay đó là tình trạng chăn thả ra súc trên đường quốc lộ.
Tình trạng này diễn ra rất phổ biến tại nhiều địa phương và thực tế thì cũng tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông rất lớn.
Và đoạn clip sau đây là một ví dụ điển hình về thực trạng này.
Vâng, thực trạng này không phải là mới, thế nhưng cứ thi thoảng lại xảy ra ở những vùng nông thôn.
Việc tùy tiện trong vấn đề chăn thả gia súc trên đường giao thông đã ẩn họa rất nhiều những nguy hiểm cho các tài xế đi trên đường.
Và mong rằng quý vị và các bạn đã rút ra được kinh nghiệm khi lưu thông trên các tuyến đường quốc lộ, đặc biệt là những khu vực ở nông thôn.
Chuyển sang một vấn đề liên quan tới vấn đề giao thông trong dịch bệnh.
Covid. Song song với việc thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm giao thông thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng luôn chú trọng đến công tác phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp do virus SARS-CoV-2 gây ra khi mà dịch bệnh này đang có những diễn biến phức tạp.
Tình hình giao thông những ngày này như thế nào? Những vi phạm nào là chủ yếu? Xin mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của chúng tôi.
Trong những ngày vừa qua khi mà có dịch bệnh này thì nói thật ra thì cái lượng phương tiện.
Giao thông cũng giảm bớt. Thứ hai nữa về tình hình trật tự an toàn giao thông thì cũng đỡ phức tạp so với những ngày bình thường chưa xảy ra dịch bệnh.
Những vi phạm chủ yếu trong ngày này thì chủ yếu là liên quan đến phương tiện xe ô tô.
Nhất là những cái xe mà xe tải chở hàng hoặc là những cái xe giao thông công cộng.
Mùa dịch bệnh này người ta có thể người ta đi xe người ta vi phạm, người ta không.
Chấp hành cái việc mà mình kiểm soát về giấy tờ chẳng hạn, người ta cũng lo ngại bảo là.
Nếu mà các anh kiểm soát thế chẳng may dịch bệnh như thế thì tôi bị lây lan.
Thường xuyên là tuyên truyền giải thích cho người ta, ví dụ những trường hợp nào có thể gây ra mắc.
Cái căn bệnh chẳng hạn, để người ta hiểu rõ, người ta nắm bắt được cái vấn đề đấy, người ta chấp hành hơn.
Các anh cũng nhắc nhở và hành khách đi trên xe thì đeo khẩu trang.
Lần trước ở trong bến là có khẩu trang trước, từ thiện trước ở trong bến ấy. Đi dọc đường hôm trước.
Bọn em đi ở chỗ Nghĩa Trang Mai Dịch này, các bác giao thông ra cũng phát khẩu trang cho từng hành khách, rồi nhắc nhở lái phụ xe.
Mỗi cán bộ chiến sĩ khi tham gia làm nhiệm vụ ngoài đường là phải đeo khẩu trang và đeo găng tay.
Đảm bảo an toàn cho những người tham gia giao thông khi mà mình tiếp xúc cũng như những cái.
Người vi phạm về giao thông khi mình tiếp xúc để cho người ta yên tâm, người ta cũng không lo lắng về vấn đề về dịch bệnh.
Không chỉ trên các tuyến đường, tại nơi xử lý vi phạm hành chính về giao thông đường bộ.
Quy trình đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh đều được đặt lên hàng đầu đối với mỗi cán bộ cũng như người dân đến làm việc.
Em đến đây có các anh công an nhắc nhở.
Em đến đây trước khi vào là phải sát trùng tay, em cảm thấy rất là an toàn.

Giao thông trong những ngày dịch bệnh.
Covid cũng rất đáng lưu tâm, đó chính là việc đi lại bằng các phương tiện công cộng, nhất là xe buýt.
Và xe buýt là phương tiện rất đông người dùng để di chuyển tại các thành phố lớn.
Ở Hà Nội thì trung bình mỗi xe buýt chở tới hàng trăm lượt hành khách mỗi ngày.
Và cũng từ đây thì nguy cơ lây nhiễm vi khuẩn trong thời gian cao điểm dịch bệnh như hiện nay là rất lớn.
Tay nắm, ghế ngồi, cửa lên xuống, những vật dụng không thể không tiếp xúc khi di chuyển bằng xe buýt.
Và đây cũng là những nơi có nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh cao.
Chính vì vậy, hiện loại phương tiện vận tải công cộng phổ biến này đang được tập trung triển khai nhiều biện pháp phòng chống lây lan dịch bệnh.
Hành động này đang giúp người dân yên tâm hơn khi sử dụng loại hình vận tải công cộng này.
Cùng với công tác vệ sinh khử khuẩn, hiện toàn bộ xe buýt và các điểm nhà chờ trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã được dán những áp phích tuyên truyền về cách phòng tránh dịch bệnh theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Tuy nhiên vẫn còn rất nhiều khó khăn trong vấn đề trang bị nước rửa tay trên các phương tiện này.
Về tuyên truyền thì chúng tôi cũng tuyên truyền ở trên các cái phương tiện tại các cái bến xe và trên loa phát thanh của trên các cái phương tiện vận tải.
Đặc biệt là trên xe buýt thì có cái hệ thống loa trên xe buýt cũng thường.
Thường xuyên tuyên truyền việc này.
Chúng tôi cũng sẽ phối hợp với Sở Lao động Thương binh Xã hội để nắm bắt thêm.
Có thể là trên xe thì cái việc rửa tay sẽ khó khăn hơn.
Các cái điểm rửa tay chúng tôi đặt ở các cái nhà chờ, ở các cái bến xe thì diện tích nó phù hợp hơn.
Còn trên xe thì chúng tôi sẽ cùng với Sở Lao động Thương binh Xã hội để có thêm biện pháp.
Không chờ đợi có những biện pháp đồng bộ từ phía các cơ quan quản lý.
Nhiều tài xế phụ xe đã tự trang bị các biện pháp.
Phòng chống dịch bệnh cho hành khách trên xe của mình.
Đây là những tín hiệu tích cực từ công tác phục vụ của loại hình vận tải công cộng này trong thời gian dịch bệnh.
Cùng toàn dân phòng chống, không để dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Thưa quý vị, trong những ngày này thì trong cuộc chiến với dịch bệnh Covid-19.
Có những người mang trong mình trách nhiệm hết sức cao cả.
Đó là đội ngũ y bác sĩ ở nơi tuyến đầu phòng chống dịch bệnh.
Là những chiến sĩ công.
An ngày đêm ứng trực để đảm bảo cho người dân trong những vùng cách ly một cách an toàn.
Vâng, thế nhưng có những người dân hết sức bình thường nhưng bằng trách nhiệm với cộng đồng.
Họ đã chẳng quản ngại hy sinh, sẵn sàng góp sức nhỏ của mình vào công cuộc đẩy lùi dịch bệnh.
Và trong tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay, chúng tôi xin được chia sẻ câu chuyện về Trần Hà Ly.
Một nữ dân quân tự vệ xung phong vào vùng cách ly Trúc Bạch, Hà Nội.
Trong cái đợt chống dịch nCoV này thì thực sự là ai cũng khá là căng thẳng và áp lực.
Bởi vì thực sự của phường lại đang là tâm dịch nữa.
Nhưng mà bọn em cũng cố gắng là xung phong, muốn là góp một sức gì đó.
Quyết tâm cùng tất cả mọi người có thể ngăn chặn dịch.
Phải nói thì đúng là một cái sự hy sinh và một cái dũng cảm.
Bởi vì là nghe đến vùng dịch thì chắc là ai cũng sợ.
Và cái tâm lý chung của mọi người là rất là lo mình cũng bị mắc bệnh.
Thế nhưng mà bạn ấy đã dám ở lại và dám cùng chia sẻ với lại vùng cách ly.
Và đặc biệt là cũng tham gia tất cả những cái công việc như các cái bạn nam.
Thì chúng tôi thấy rằng là cái tinh thần của bạn ấy rất là đáng khen ngợi.
Và chính những cái tinh thần đó, cái tấm gương đó đã động viên chúng tôi rất là nhiều.
Và cũng làm cho chúng tôi yên tâm hơn.
Bọn em là nam thì đi ở trực ở trong vùng dịch này đã nguy hiểm rồi.
Và bọn em cũng muốn các bạn nữ thì trực.
Khu vực ở vòng ngoài an toàn, nhưng mà các bạn, nhưng bạn nữ thì lại không cần.
Bạn sẵn sàng xung phong vào việc chống dịch của bọn em.
Em đánh tinh thần đồng đội là trách nhiệm rất là cao.
Đợt mà tham gia hỗ trợ phòng chống dịch như thế này thì cá nhân em là nữ thì cũng gặp khá nhiều vất vả.
Do là thứ nhất là về thời gian và có những mặt hạn chế về sức khỏe.
Nhưng mà mặc dù là cũng đã quyết tâm, mặc dù có những hạn chế như thế.
Nhưng mà mình đã quyết tâm rồi.
Cũng cố gắng hoàn thành cùng giống như các anh.
Còn về phía gia đình thì lúc đầu bố mẹ cũng khá là lo.
Bảo tại sao?
Tự nhiên lại muốn xung phong đi vào làm như thế.
Và là thực ra là con thấy là đến bây giờ là có thể giúp được cái gì thì con sẽ giúp mọi người.
Thì ban đầu thì bố cũng lo nhưng mà dần dần cũng động viên.
Cũng hay gọi điện vào hỏi thăm ở trong đấy có cần gì không.
Anh em có mệt mỏi gì không?
Đấy cũng như là nguồn động viên của mình.
Làm cho mình cũng cảm thấy là không còn mệt mỏi.
Vâng, thưa quý vị, câu chuyện về Trần Hà Ly mà chúng tôi vừa chia sẻ.
Là một trong những điểm sáng chung tay cùng cộng đồng trong khi dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Và còn rất nhiều những tấm gương vì cộng đồng mà chúng tôi cũng chưa thể kể hết được.
Vâng, và mong rằng mỗi một hành động đẹp này sẽ tiếp tục lan tỏa.
Tạo thành sức mạnh cộng đồng, góp phần chung tay sớm đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Và đến đây thì chương trình An ninh ngày mới cũng xin được tạm dừng.